Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm nay, không chỉ tăng lưu lượng xe khách đường bộ mà dự kiến lượng du khách di chuyển bằng đường thủy cũng sẽ tăng cao.
Do đó, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Nam đã sớm lên kế hoạch tuần tra kiểm soát trước, trong cũng như sau Tết để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách vui xuân đón Tết.
Bến tàu Cửa Đại là địa điểm tàu chở khách xuất phát từ đất liền ra đảo Cù Lao Chàm.
Ước tính trong dịp Tết năm nay, mỗi ngày sẽ có hàng chục chiếc tàu xuất bến để đưa hàng trăm du khách ra tham quan đảo này.
Để bảo đảm an toàn cho hành khách, lực lượng cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quân tuần tra, kiểm tra các tàu xuất bến, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, từ đó góp phần nâng cao nhận thức pháp luật cho chủ tàu, lái tàu cũng như người tham gia giao thông.
Chúng tôi là lái tàu thì phải có đảm bảo là cho hành khách và luôn luôn là nhắc hành khách mặc áo phao. Và.